Trong ngày và đêm nay, khu vực Bắc và giữa Biển Đông, trong đó có khu vực huyện đảo Hoàng Sa.
Tiếp tục thịnh hành bởi trường gió Tây Nam hoạt động ở mức trung bình yếu.
Sóng biển vì thế giao động trong khoảng từ 1 đến 2 mét cùng với tình trạng biển ổn định.
Riêng khu vực Nam Biển Đông vẫn cần lưu ý với mưa rông ở mức độ giải rác.
Nên tầm nhìn xa giảm xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.